các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thực hiện qua nội soi nên người bệnh hồi phục nhanh, ít biến chứng.
Đây là lựa chọn tối ưu có thể thay thế phẫu thuật trong các trường hợp ung thư thực quản giai đoạn sớm.
Vậy phương pháp này được thực hiện ra sao, có ưu điểm như thế nào?
Xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn ngay sau đây.
Thưa bác sĩ, thì phương pháp nội soi cắt u thực quản đường miệng thì được chỉ định trong những trường hợp nào ạ?
Thông thường cái phương pháp gọi là cắt u thực quản qua nội soi đường miệng.
Thì thường chỉ định ở những trường hợp mà tổn thương tiền ung thư ở thực quản.
Ví dụ như là các tổn thương loạn sản độ thấp hoặc là tổn thương loạn sản độ cao.
Là thứ nhất. Thứ hai là sử dụng cho các trường hợp để điều trị các trường hợp mà ung thư thực quản ở giai đoạn sớm.
Nghĩa là các tổn thương ung thư thực quản chỉ nằm khu trú ở lớp niêm mạc với các kích thước khác nhau.
Dù là kích thước nhỏ thì có thể dưới 1 2 cm có thể sử dụng phương pháp như chỉ là cắt niêm mạc như EMR.
Còn những trường hợp mà khối u lớn thì có thể sử dụng các phương pháp cắt dưới niêm mạc như là ESD.
Ngoài ra thì nội soi qua đường miệng cắt u thực quản còn áp dụng với những trường hợp u dưới niêm mạc có nguy cơ ác tính.
Hoặc gây ra các triệu chứng ở thực quản như là nuốt khó hoặc nuốt nghẹn.
Phương pháp cắt u thực quản qua nội soi đường miệng thì có ưu điểm như thế nào so với các phương pháp khác, thưa bác sĩ?
Khi mà nội soi, chúng tôi sẽ nhìn xác định được cái tổn thương u và chỉ cắt cái tổn thương u ra khỏi thực quản.
Chứ không phải cắt toàn bộ, không phải cắt đoạn thực quản.
Vì vậy mà vẫn có thể giữ được các cái chức năng của thực quản cũng như chức năng của ống tiêu hóa.
Mặt khác là phương pháp này được thực hiện hoàn toàn bằng phương pháp nội soi, không phải phẫu thuật.
Và vì vậy mà bệnh nhân một thứ nhất là nhanh phục hồi.
Bởi vì chỉ là nội soi thông thường dưới gây mê để cắt, vì vậy mà bệnh nhân rất là nhanh phục hồi.
Thứ hai là nó ít xâm lấn, ít xâm lấn.
Ví dụ trước đây thì các trường hợp ung thư thực quản chẳng hạn thì phải cắt đoạn thực quản.
Thì bằng cái phương pháp này thì không phải cắt đoạn thực quản.
Và vì vậy mà thực quản vẫn giữ được chức năng.
Cái thứ hai, cái thứ ba nữa là những trường hợp này thì tiến hành dưới phương pháp gây mê.
Và vì vậy mà bệnh nhân hoàn toàn có thể phục hồi ngay sau khi mà cắt u xong.
Và vì phương pháp này ít xâm lấn.
Chính vì vậy mà bệnh nhân thì thường rất ít có biến chứng.
Hiện nay thì tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thì có những cái trang thiết bị máy móc nào để hỗ trợ trong cái việc nội soi ạ?
Cái việc quan trọng nhất của cái việc gọi là.
Có thể cắt một khối u thực quản qua nội soi đường miệng.
Thứ nhất đấy là phải chẩn đoán được.
Thì tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng tôi thì có rất nhiều các cái phương tiện.
Các cái hệ thống dây để có thể xác định được rõ cái tổn thương ung thư thực quản.
Có thể là các cái hệ thống dây nội soi phóng đại.
Có thể phóng đại cái hình ảnh tổn thương u lên nhiều lần.
Và từ đó xác định được cái ranh giới, vị trí của khối u ở trên thực quản.
Và vì vậy mà có thể đưa ra một cái phương pháp.
Lựa chọn một phương pháp cắt cho nó phù hợp với tổn thương.
Để có thể xác định được chắc chắn cái tổn thương này nó chỉ là nằm ở lớp niêm mạc hay dưới niêm mạc.
Thì chúng tôi có các hệ thống như siêu nội soi để đánh giá được chính xác cái vị trí xâm lấn của khối u.
Nếu với trường hợp mà khối u chỉ nằm trên lớp niêm mạc.
Thì cái phương pháp siêu nội soi có thể xác định được và lựa chọn một cái phương pháp.
Và có thể lựa chọn chỉ định cái phương pháp nội soi thực quản này.
Vấn đề cái thứ hai là khi mà đã xác định được cái khối u.
Xác định chính xác được khối u rồi, đánh giá được giai đoạn khối u rồi.
Rất sớm và có chỉ định làm thì chúng tôi sẽ tiến hành cắt khối u này qua đường miệng.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Điểm nổi bật trong các kỹ thuật phẫu thuật điều trị áp dụng tại trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Chính là phẫu thuật ít xâm lấn bởi hệ thống nội soi hiện đại 3D 4K ICG.
Kết hợp với dụng cụ phẫu thuật robot cầm tay cơ học.
Nhờ đó hiệu quả của việc điều trị được nâng cao.
Rút ngắn thời gian điều trị, giảm chi phí cho người bệnh so với các kỹ thuật khác.
Các kỹ thuật phẫu thuật điều trị được triển khai gồm.
Phẫu thuật điều trị các bệnh lý thực quản.
U lành và ác tính, túi thừa, co thắt tâm vị, trào ngược dạ dày thực quản.
Phẫu thuật các bệnh lý dạ dày tá tràng, u lành và ác tính, béo phì.
Phẫu thuật các bệnh lý ruột, u lành và ác tính đại trực tràng.
Cắt đoạn ruột điều trị u ruột non.
Cắt đoạn ruột điều trị biến chứng của túi thừa đại tràng.
Phẫu thuật điều trị sa trực tràng cắt ruột thừa.
Phẫu thuật gan mật tụy.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.